Liên quan đến vụ đánh bạc quy mô lớn với sự tham gia của 15 đối tượng tại tỉnh Hà Tĩnh.
Công an huyện Nghi Xuân vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Trần Quốc Lưu.
Và 9 bị can khác về tội đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa, tạm giam đối với 5 đối tượng khác.
Để tiếp tục điều tra và mở rộng vụ án.
Trước đó, lực lượng chức năng đã bất ngờ đột kích vào nhà riêng của Trần Quốc Lưu.
Sinh năm 1974, trú tại thôn 10, xã Cổ Đạm, phát hiện 15 đối tượng đang có hành vi đánh bạc.
Thu giữ hơn 250 triệu đồng, một khẩu súng, nhiều dao kiếm và một số tăng vật có liên quan.
Đây là ổ nhóm đánh bạc hoạt động lưu động, nhiều đối tượng ở các địa bàn tham gia.
Thường xuyên thay đổi địa điểm tổ chức đánh bạc.
Riêng ban đêm, các đối tượng thường tổ chức đánh bạc tại nhà riêng của Trần Quốc Lưu.
Căn nhà của đối tượng được xây dựng rất kiên cố, lắp đặt nhiều camera và cắt cử người canh giới.